Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn kinh hoàng ở cao tốc Cam Lộ La Sơn mới xảy ra gần đây.
Dưới góc độ pháp lý, theo các luật sư, từ báo cáo ban đầu của cơ quan chức năng,
Cả hai tài xế đều có yếu tố lỗi trong vụ tai nạn và có thể bị xem xét trách nhiệm hình sự.
Khoảng 19 h 40 phút ngày 10 tháng 3, xe khách do tài xế Lê Hoàng Quân, 51 tuổi, quê Đắk Nông.
Điều khiển theo hướng Bắc Nam va chạm với xe đầu kéo do anh Phan Đình Thành điều khiển dừng ở bên đường.
Vụ tai nạn làm hai người tử vong, 7 người khác trên xe bị thương.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, xe đầu kéo bị nổ lốp phải dừng đỗ giữa đường.
Nhưng ông Quân đã không chú ý quan sát dẫn tới tai nạn giao thông.
Về phía tài xế Thành, người này cũng mắc lỗi khi đỗ.
Xe chiếm một phần đường xe chạy mà không đặt biển báo hiệu nguy hiểm theo quy định.
Với những lỗi vi phạm nêu trên, nhiều người đặt câu hỏi.
Hai tài xế có thể chịu trách nhiệm ra sao theo quy định của pháp luật?
Bình luận dưới góc độ pháp lý, luật sư Hoàng Trọng Giáp, giám đốc công ty luật Hoàng Sa.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội nhìn nhận.
Đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Từ vụ va chạm, cơ quan chức năng sẽ cần đánh giá một cách cẩn trọng, khách quan.
Và toàn diện trách nhiệm của những người liên quan, mà cụ thể trong trường hợp này.
Là hai tài xế Lê Hoàng Quân và Phan Đình Thành.
Về phía tài xế container, trích dẫn quy định tại Điều 18 Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Quy định về dừng đỗ xe, luật sư cho biết người điều khiển phương tiện khi dừng đỗ xe.
Phải chấp hành đầy đủ, nghiêm chỉnh các quy định như phải có tín hiệu báo cho người khác biết.
Phải cho xe dừng đỗ sát mép đường phía bên phải chiều đi của mình.
Phải chen bánh trên đoạn đường dốc hay nếu đỗ chiếm một phần đường xe chạy.
Phải đặt ngay biển báo hiệu nguy hiểm ở trước và sau xe để người điều khiển phương tiện khác biết.
Về vị trí dừng đỗ theo khoản 4 điều này, người lái xe không được dừng đỗ.
Tại các vị trí như bên trái đường một chiều, trên các đoạn đường cong, gần đầu dốc tầm nhìn bị che khuất.
Tại nơi phần đường có bẻ rộng chỉ đủ cho một làn xe hay che khuất biển báo hiệu đường bộ.
Trong trường hợp xe gặp sự cố kỹ thuật bất ngờ, không thể di chuyển đến nơi dừng đỗ theo quy định.
Bắt buộc phải đỗ trên đường thì người điều khiển bắt buộc phải bật đèn khẩn.
Cấp để cảnh báo các phương tiện khác, đồng thời nhanh chóng liên lạc các đơn vị cứu hộ.
Để di chuyển phương tiện đến vị trí thích hợp, tránh gây ùn tắc giao thông.
Như vậy, có thể hiểu cơ bản rằng nếu dừng đỗ xe trên đường, trong trường hợp gặp sự cố bất ngờ.
Thì tài xế cần thực hiện các thao tác cơ bản, bao gồm bật đèn khẩn cấp để cảnh báo.
Tuân thủ đầy đủ quy định về vị trí dừng, đỗ phương tiện và cần đặt biển cảnh báo.
Ở một khoảng cách tiêu chuẩn kết hợp với việc sử dụng các loại tín hiệu khác.
Như dọi đèn pin, sử dụng các thiết bị phát sáng để cảnh báo cho các phương tiện lưu thông trên đường.
Áp dụng các quy định pháp luật vào vụ tai nạn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn, ông Giáp nhìn nhận.
Kết quả xác minh ban đầu thể hiện ô tô bị nổ lốp, dẫn tới việc phải dừng đỗ giữa đường.
Khi đó, vấn đề đầu tiên cần xác minh là vị trí thời điểm xảy ra sự kiện bất ngờ.
Và mức độ nghiêm trọng của việc nổ lốp có khiến phương tiện bắt buộc phải dừng yên trên đường.
Không thể tiếp tục di chuyển để áp sát vào lề đường hay không.
Thứ hai, trong trường hợp phương tiện không thể di chuyển, bắt buộc phải dừng và lấn chiếm phần đường xe chạy.
Cần làm rõ tài xế đã xử lý tình huống ra sao, đã tuân thủ các nguyên tắc cơ bản.
Bao gồm bật đèn khẩn cấp, đặt biển cảnh báo ở một khoảng cách phù hợp.
Và liên lạc với các đơn vị cứu hộ hay chưa?
Từ kết quả xác minh đối với những vấn đề cơ bản này, cơ quan chức năng sẽ làm rõ.
Việc cảnh báo như vậy đã phù hợp với quy chuẩn hay chưa.
Từ đó xác định trách nhiệm pháp lý của tài xế Thành.
Trong trường hợp lực lượng chức năng kết luận người này đã không tuân thủ đầy đủ các nguyên tắc xử lý.
Khi xe gặp sự cố trên cao tốc và có yếu tố lỗi dẫn tới vụ tai nạn đau lòng.
Ông Thành có thể bị xem xét trách nhiệm hình sự về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo Điều 260 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Cũng theo dõi vụ việc, luật sư Trương Văn Tuấn, trưởng văn phòng luật sư Trạng Sài Gòn.
Có chung quan điểm rằng đối với tài xế container, cần làm rõ người này đã tuân thủ nghiêm ngặt.
Các quy định về xử lý tình huống, giải quyết sự cố khi phương tiện gặp trục trặc, phải đứng yên trên đường hay chưa?
Đây là cơ sở để xem xét trách nhiệm pháp lý của người này.
Bên cạnh đó, ông Tuấn cũng cho rằng không thể bỏ qua vấn đề trách nhiệm của tài xế xe khách là ông Lê Hoàng Quân.
Cụ thể, theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, ông Quân đã không chú ý quan sát.
Nên khi gặp chướng ngại vật trên đường không kịp xử lý dẫn tới hậu quả nghiêm trọng.
Từ báo cáo sơ bộ này, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục khai thác, làm rõ nhiều vấn đề liên quan.
Như vận tốc phương tiện tại thời điểm trước va chạm là bao nhiêu, khoảng cách từ khi tài xế Quân phát hiện chướng ngại vật.
Tới khi va chạm là bao xa, người này đã xử lý như thế nào, đã là phương án tối ưu nhằm giảm thiểu tối đa thiệt hại hay chưa.
Trường hợp xác định ông Quân thiếu quan sát khi lưu thông dẫn tới việc xử lý không đảm bảo an toàn.
Khi phát hiện container dừng đỗ, người này cũng có thể bị xem xét trách nhiệm hình sự theo Điều 260 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bên cạnh đó, do ô tô không có tín hiệu dữ liệu hành trình, người này có thể bị xử phạt hành chính theo quy định của pháp luật.
Dưới góc độ dân sự, hai tài xế có trách nhiệm bồi thường những thiệt hại về tài sản, sức khỏe và tính mạng bị xâm phạm.
Cho những người bị hại và những người có liên quan, căn cứ quy định tại Bộ luật Dân sự năm 2015.
Thông tin về vụ va chạm nghiêm trọng giữa một chiếc xe khách đâm vào xe tải dừng đỗ ven đường trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Khiến ít nhất hai người tử vong đang nhận được nhiều sự quan tâm lớn của dư luận.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, những nạn nhân bị thương đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu tại các cơ sở y tế gần nhất.
Đến nay, tình trạng sức khỏe của các bệnh nhân cũng đã dần ổn định trở lại.
Sáng ngày 11 tháng 3, lãnh đạo Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 cho biết.
Trong đêm ngày 10 tháng 3, bệnh viện này đã cấp cứu 8 nạn nhân trong vụ tai nạn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Theo đó, bệnh nhân CTP 27 tuổi bị vỡ xương bánh chè.
CVH 27 tuổi, gãy gai sau đốt sống L.

Năm tuổi, xuất huyết não liềm mỏng thùy trán phải và khoang dưới nhện, gãy xương chính mũi.
Năm bệnh nhân còn lại bị thương nhẹ đang được theo dõi.
Ngay sau đó, các bác sĩ khoa ngoại chấn thương đã phẫu thuật cho bệnh nhân P.
và xử lý vết thương vùng mặt cho bệnh nhân X và H.
Tình hình sức khỏe của các bệnh nhân đang ổn định dần.
Như đã đưa tin trước đó, tối ngày 10 tháng 3, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ô tô tải và xe khách.
Xảy ra trên cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua thôn Sơn Quả, xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 19 h 40 phút cùng ngày.
Lúc này, anh Lê Hoàng Quân, sinh năm 1973, trú tại xã Đắc Rao, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Điều khiển xe khách 51B 26149 chạy theo hướng Quảng Trị vào Đà Nẵng.
Khi đến đoạn đường trên đã va quẹt với ô tô tải 75C 01691 do anh Phan Đình Thành, sinh năm 1986.
Trú tại phường An Hòa, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, đang dừng bên đường theo hướng cùng chiều.
Vụ tai nạn khiến hai vợ chồng anh Cụt Văn S, 20 tuổi và chị Cụt Thị P, 17 tuổi, cùng chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An tử vong.
Chín hành khách bị thương được lực lượng chức năng hỗ trợ chuyển đến Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 cấp cứu.
Trong khi đó, những hành khách còn lại được Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với chủ xe, điều xe khác đến để tiếp tục hành trình.
Hiện vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra và làm rõ.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.